Tại Hà Nội, báo Nhân dân phối hợp với Bộ Công an đã tổ chức chương trình giao lưu gặp mặt.
Điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của lực lượng công an nhân dân.
Điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn từ năm 2015 đến năm hai nghìn hai mươi.
Tham dự chương trình có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Chương trình là hoạt động thiết thực giúp người xem hiểu đúng, hiểu rõ hơn về những khó khăn vất vả.
Sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đất nước, nhân dân luôn dõi theo, khắc ghi biết ơn những tấm gương hàng ngày hàng giờ tận tụy.
Vươn lên trong học tập, nghiên cứu, công tác, chiến đấu, hy sinh vì bình yên của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Những gương liệt sĩ thương binh Công an Nhân dân nói riêng, lực lượng vũ trang nói chung.
Tiếp tục đổ máu giữa thời bình trong phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân không chỉ là niềm tự hào vinh dự của toàn lực lượng.
Mà còn đặt ra thôi thúc trong mỗi chúng ta ý thức về bổn phận và trách nhiệm.
Về mục đích tu dưỡng rèn luyện, phấn đấu và cống hiến.
Thời gian qua, trên các ấn phẩm của báo Nhân dân đã có hàng nghìn tin bài phản ánh sâu sắc.
Về lực lượng công an nhân dân và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Kết quả tuyên truyền đã có tác động lớn trong việc động viên các cán bộ chiến sĩ công an.
Nâng cao nhiệt tình, ý thức trách nhiệm, hăng hái công tác, chiến đấu, phục vụ nhân dân.
Chúng tôi thì cán bộ chiến sĩ ở đây chỉ biết làm việc, hành động như các đồng chí nói.
Còn tự nói về mình thì thực ra là rất khó.
Đấy, nhưng mà những cái dịp như thế này thì đấy là một cái cơ hội rất tốt để chúng tôi cũng được nói về mình.
Cũng là cái cơ hội để các đồng chí hiểu biết thêm về chúng tôi cũng như là giới thiệu để nhân dân.
Để có cái sự động viên, sự chia sẻ và tiếp tục có được cái sự ủng hộ.
Trong cái hoàn thành những nhiệm vụ trong cái thời gian tới.
Tại buổi giao lưu, 7 đại biểu đại diện cho các điển hình tiên tiến.
Trong đó có các phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2015-2020 đã chia sẻ những câu chuyện, kinh nghiệm cá nhân trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Cũng như thi đua lập thành tích chào mừng 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, hướng tới chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13.